Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn huyện Phù Cát để phòng chống dịch COVID-19 từ 0 giờ ngày 29 tháng 8.
Quyết định trên được đưa ra khi địa phương này phát hiện trường hợp F tại một công ty may có hơn 2.000 công nhân.
Kể từ giờ ngày 29 tháng 8 thực hiện giãn cách xã hội trong 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trên phạm vi toàn huyện Phù Cát.
Theo nguyên tắc, gia đình cách ly với gia đình, khu phố cách ly với khu phố, thôn xóm cách ly với thôn xóm, xã phường cách ly với xã phường, huyện Phù Cát cách ly với các huyện thị xã.
Phân xưởng nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn, đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.